Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Kg ma túy ketamin loại hiếm nhất hiện nay trên thị trường.
Và có ảnh hưởng mạnh hơn nhiều lần so với các loại ma túy có khác.
Có tổng trị giá lên tới 500 tỷ đồng.
Là tang vật mà Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Cục Hải quan Tp Hcm chủ trì phối hợp với Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 2.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Các cục nghiệp vụ, Công an quận Bình Tân, Tân Phú, huyện Bình Chánh.
Công an tỉnh Bình Dương triệt phá trong chuyên án ma túy.
Do các đối tượng người Đài Loan, Trung Quốc cầm đầu.
Các đối tượng bị bắt gồm có Lưu Minh Yang, Chu Min Jiu, Nguyễn Thị Thu Vân.
cùng quốc tịch Đài Loan Trung Quốc và Tô Gia Mỹ, quốc tịch Trung Quốc.
Trong đó Lưu Minh Nhang là đối tượng cầm đầu.
Theo hồ sơ điều tra của công an, Liu Mingyang chỉ đạo Yu Minyu.
Nhập cảnh vào Việt Nam vào ngày 14 tháng 3.
Để nhận 4 máy ép bao bì từ Trung Quốc.
Ở cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Sau đó Yu Min Yu vận chuyển về kho hàng trên đường Gò Xoài.
Phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân để cất giấu ma túy.
Chiều ngày 11 tháng 5, khi Liu Mingyang chỉ đạo Yu Minyu.
Kg ketamin từ nước ngoài bằng xe ô tô.
Về kho hàng ở huyện Bình Chánh để cất giấu.
Vào các máy ép bao bì vận chuyển đi nước ngoài.
Thì bị lực lượng chức năng ập vào bắt giữ.
Hiện 4 đối tượng này đang bị tạm giữ cùng với các tăng vật để điều tra.
Theo kế hoạch, hôm nay 13 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Mở phiên phúc thẩm xét xử các bị cáo có đơn kháng cáo.
Gồm Hoàng Công Lương, nguyên bác sĩ điều trị khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, Trần Văn Thắng.
nguyên trưởng phòng vật tư thiết bị y tế, Đỗ Anh Tuấn.
Giám đốc công ty cổ phần dược phẩm Thiên Sơn, Hoàng Đình Khiếu.
Nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Và Trương Quý Dương, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Trong vụ án 8 người chạy thận tử vong ở Hòa Bình.
Nếu như trong phiên sơ thẩm, gia đình các bị hại đều khẳng định.
Bị cáo Hoàng Công Lương vô tội thì trước khi diễn ra phiên tòa phúc thẩm.
Gia đình các bị hại đã có đơn gửi Tòa án Nhân dân và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đề nghị miễn trách nhiệm hình sự cho bị cáo Lương.
Trong trường hợp cựu bác sĩ này bị tuyên có tội.
Điều này phù hợp với nội dung kháng cáo từ kêu oan sang xin miễn trách nhiệm hình sự.
Của bị cáo Hoàng Công Lương.
Gia đình các nạn nhân đề nghị tòa phúc thẩm không xem xét tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Cho bốn bị cáo trong nhóm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vì nội dung này đã được tòa sơ thẩm xem xét và chấp thuận.
Riêng với hai bị cáo Trương Quý Dương và Hoàng Đình Khiếu.
Bị gia đình các nạn nhân đề nghị xử lý thật nghiêm vì là người đứng đầu bệnh viện.
Nhưng đã buông lỏng quản lý, kiểm tra, giám sát quy trình dẫn tới hậu quả 8 người chết.
Trong đơn đề nghị, gia đình các bị hại cũng đề nghị tòa phúc thẩm.
Xem xét nhiều nội dung liên quan đến vấn đề bồi thường dân sự.
Trước đó vào ngày 26 tháng 4, Hoàng Công Lương đã có đơn xin từ chối luật sư.
Gửi Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình và Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Vào sáng ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Đã đưa một nạn nhân về đến Bắc Giang an toàn.
Sau 19 ngày bị các đối tượng lừa sang Campuchia để đòi tiền chuộc 1 tỷ đồng.
Nạn nhân là một người đàn ông trú tại huyện Yên Dũng, Bắc Giang.
Tham gia một nhóm kín trên Facebook Thi Nguyễn.
Sau đó được một đối tượng nữ nhắn tin gọi điện qua Facebook.
Rụ rỗ về cách thức để được vay tiền qua mạng với điều kiện phải sang Campuchia.
Ngày 22 tháng 4, nạn nhân được các đối tượng đưa sang một sòng bạc ở đây.
Tại đây chúng cho nạn nhân vay 700 triệu đồng và yêu cầu tham gia đánh bạc.
Do bị thua nên nạn nhân bị các đối tượng đánh đập và gửi ảnh.
Về cho gia đình, đòi tiền chuộc 1 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được đơn trình báo, Công an tỉnh Bắc Giang đã vào cuộc xác minh điều tra.
Và đến chiều ngày hôm qua, công an tỉnh phối hợp với công an nước bạn.
Đã đưa nạn nhân về Việt Nam an toàn.
Đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lạng Sơn.
Vừa hoàn tất việc kiểm kê và xác minh số hàng hóa có dấu hiệu nhập lậu.
Đang được vận chuyển trên hai chiếc xe ô tô chở khách bị bắt giữ vào ngày 6 tháng 5 vừa qua.
Trước đó vào thời điểm trên.
Tại khu vực thôn Còn Quyền, xã Hồng Phong, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phát hiện hai xe ô tô chở khách loại 16 chỗ.
biển kiểm soát hai mươi chín b mười sáu nghìn năm trăm mười ba và hai mươi chín b mười nghìn bảy trăm tám mươi chín
Và 29B10789 có nhiều dấu hiệu chở hàng nhập lậu đang di chuyển.
Tổ công tác đã yêu cầu lái xe đưa xe về trụ sở đội.
Để tiến hành các thủ tục kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra phát hiện trên hai xe chở nhiều hàng hóa có xuất xứ nước ngoài.
Như túi xách giả da, chuông báo thức, máy hút bụi cầm tay, ghế gấp, vải bạt, camera, ba lô học sinh.
Với trên 6.400 sản phẩm các loại, kèm theo hai tờ hóa đơn bán hàng được xuất trình.
ngoài ra trên xe khách biển kiểm soát hai mươi chín b mười sáu nghìn năm trăm mười ba
Lực lượng chức năng có phát hiện 2.500 sản phẩm là dầu gội đầu, thuốc nhuộm tóc, dầu xả, dầu dưỡng tóc.
Mang nhãn hiệu Valor nhập lậu, không có hóa đơn bán hàng đi kèm.
Đội quản lý thị trường số 2 đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Và truy thu số lời bất hợp pháp đối với các cá nhân, hộ kinh doanh.
Có liên quan với số tiền lên đến 230 triệu đồng.
Đồng thời tịch thu toàn bộ số hàng mỹ phẩm nhập lậu.
Để tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên có tính chất phức tạp.
Qua công tác điều tra, thời gian vừa qua, cơ quan chức năng đã bắt giữ và triệt phá.
Nhiều đối tượng ổ nhóm trong đường dây làm bằng cấp chứng chỉ giả.
Vâng, nhiều đối tượng cũng như là đường dây đã bị bắt.
Tuy nhiên thì hoạt động này vẫn diễn ra khá là công khai ở ngay trên mạng xã hội.
Nhiều trang web quảng cáo giao bán đủ các loại bằng cấp chứng chỉ.
Từ bằng tốt nghiệp cấp 3 cho tới cả bằng thạc sĩ, thậm chí là bằng tiến sĩ.
Và chỉ cần trao đổi nhanh qua điện thoại thì người cần sẽ nhận được lời hứa.
Chắc chắn có được một tấm bằng theo đúng yêu cầu.
Vào Google gõ từ khóa làm bằng đại học, ngay lập tức ra hàng triệu kết quả.
Với lời quảng cáo, bằng đại học chuẩn 100%, làm bằng đại học giá 3 triệu.
Nhận làm bằng đại học giá rẻ và rất nhiều lời chào khác.
Xoay quanh việc quảng cáo, giao bán bằng cấp, chứng chỉ.
Trường nào cũng có và đủ các thể loại bằng cấp, chứng chỉ.
Từ trung cấp, cao đẳng, đại học, thậm chí là thạc sĩ, tiến sĩ.
Với những lời hứa và cam kết uy tín, tin cậy.
Thậm chí tại các website đều có một hotline tư vấn trực tuyến và miễn phí.
Truy cập vào web chuyênlambangcap.net.
Hình quảng cáo, giao bán hiện rõ ngay trước mắt như thế này.
Khi truy cập vào website này, sẽ có chế độ tự động nhắn tin chào hỏi.
Và xin số điện thoại của người truy cập.
Sau khi cho số điện thoại, người truy cập sẽ nhận được tin nhắn mời chào như thế này.
Làm theo hướng dẫn giao dịch qua Zalo, câu chuyện mua bán bằng cấp dần được hé mở.
Với cách thức không thể dễ dàng hơn để có được một chiếc bằng đại học.
Không cần đi học, không cần nộp hồ sơ và cũng không cần gặp gỡ.
Chỉ cần gửi đầy đủ thông tin cá nhân.
Như thế này thì người có nhu cầu sẽ có chiếc bằng mong muốn với giá là 3 triệu đồng.
Sau thời gian nhanh nhất là một ngày, muộn nhất cũng chỉ 2 ngày.
Khi có nhu cầu làm bằng Đại học Luật Hà Nội và muốn được xem qua mẫu bằng của trường này.
Thì ngay lập tức tài khoản Zalo gửi lại tấm bằng mẫu này.
Chỉ qua vài tin nhắn trên Zalo, việc trao đổi là một chiếc bằng đại học đã hoàn thiện.
Cơ quan chức năng đánh giá, các đối tượng trong đường dây làm bằng cấp giả.
Sản xuất phôi rất tối tân, tinh vi và khó phát hiện bằng mắt thường.
Nếu mà người mắt thường bình thường thì chúng ta nhìn không thể phát hiện ra là cái bằng này bằng giả.
Đối tượng sử dụng những cái công cụ rất là tối tân.
Chúng tôi download cái phần mềm trên mạng về.
Những cái văn bằng giả, những cái phôi bằng là rất là nét.
Thì các đối tượng là đã sản xuất, trực tiếp sản xuất và mang đi tiêu thụ.
Mới đây, một đường dây làm giả bằng tốt nghiệp.
Của các trường đại học, sổ văn bằng, chứng chỉ giả, sản xuất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được đưa đi tiêu thụ khắp các tỉnh, thành trên cả nước.
Vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đấu tranh triệt xóa thành công.
Qua vụ việc này, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không mua bằng cấp qua mạng xã hội.
Đối tượng làm giả thì là gây ra cái hệ lụy rất lớn.
Với cả những cái cơ quan, những cái nơi mà người ta tuyển dụng những con người đấy.
Để xảy ra cái việc mà.
Những người không xứng đáng thì ngồi nhầm vào những vị trí.
Và gây ra hệ lụy rất lớn cho xã hội.
Để ngăn chặn tình trạng làm bằng cấp giả.
Sau đó giao bán trên mạng. Không chỉ có sự vào cuộc từ cơ quan chức năng.
Mà mỗi người dân cần nhận thức được hành vi mua bằng cấp giả.
Cũng chính là vi phạm, đồng thời tiếp tay cho các đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị, hiện nay âu thuyền và cảng cá Thọ Quang Đà Nẵng.
Đang phải đối mặt với tình trạng quá tải và ngày.
Nghiêm trọng. Trong khi số lượng phương tiện tàu thuyền các tỉnh miền Trung đổ về đây.
Để buôn bán và neo đậu ngày càng gia tăng.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Nhất là trong mùa nắng nóng.
Để chủ động phòng tránh, các lực lượng cơ quan chức năng đã phối hợp chặt chẽ.
Triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để nâng cao ý thức của ngư dân trong việc thực hiện phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mặc dù đã trang bị đầy đủ các thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thế nhưng chủ tàu cá như ông Phạm Việt hay nhiều người tham gia hoạt động trên tàu.
Vẫn còn nhiều hạn chế về kỹ năng ứng phó khi có tình huống cháy nổ.
Chưa am hiểu sử dụng thành thạo bình xách tay chữa cháy tại chỗ.
Những buổi tuyên truyền hướng dẫn các thao tác.
Kỹ năng sử dụng, xử lý kịp thời khi xảy ra cháy nổ trên tàu thuyền như thế này.
Là cơ hội để các ngư dân trau dồi và nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy.
Chưa biết lắm, còn nhờ anh em đội biên phòng của ấy rồi nó xuống nó hướng dẫn, không biết nó hướng dẫn thôi.
Tàu tôi đóng gần một năm.
Còn các cái bộ thiết bị của hàng hải.
Một là phao cứu sinh, hai là phòng cháy chữa cháy.
Ba nữa bình cứu hỏa.
Vâng, trong tình huống chữa cháy đó cũng quan trọng, rất là quan trọng, nguy hiểm.
Nhưng mà phải lo hai trước hết là.
Phòng cháy chữa cháy.
Là đầu tiên.
Tế cho thấy đã xảy ra nhiều vụ cháy, chìm tàu.
Trong khi neo đậu tại âu thuyền Thọ Quang.
Gây hậu quả nặng nề cho ngư dân.
Chính vì thế, công tác phòng cháy chữa cháy là vấn đề quan trọng.
Cần được tăng cường thường xuyên.
Qua kiểm tra, phần lớn các phương tiện tàu cá đều trang bị nhiều vật liệu dễ cháy.
Như khí ga, xăng dầu, mút xốp, gỗ.
Một số thiết bị chữa cháy trên tàu còn thiếu, chưa đảm bảo theo tiêu chuẩn.
Đây chính là nguyên nhân gây cháy nổ lớn nếu không may có sự cố xảy ra.
Trong những năm qua thì năm vừa rồi thì ở trên âu thuyền cảng cá Thọ Quang là cũng xảy ra là 3 vụ cháy. Năm 2018, 2019 là xảy ra 3 vụ cháy. Tuy nhiên là khi đã được nhắc nhở kịp thời thì bà con là đã thông báo kịp thời cho các cơ quan chức năng cũng như.
Là dùng cái phương tiện, cái công cụ hỗ trợ chữa cháy tại chỗ, dập tắt đám cháy. Trong thời điểm từ khoảng 12 đến 18 âm lịch là thời điểm tàu đánh cá về neo đậu rất là nhiều.
Thì hai đơn vị thường xuyên tổ chức để kiểm tra.
Cũng như là hướng dẫn bà con.
Các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong quá trình vận hành để đánh bắt cá ở ngoài khơi.
Như là sử dụng bình chữa cháy xách tay.
Việc bảo đảm về.
Hệ thống ga đun nấu trên tàu, hệ thống điện trên tàu.
Trung bình mỗi ngày, âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Phải tiếp nhận từ 500 đến 600 lượt tàu thuyền.
Vào buôn bán neo đậu, vượt tải so với công suất thiết kế.
093 phương tiện ban đầu từ 20 đến 220 CV.
Thực trạng này kéo theo nhiều vấn đề về an toàn.
Nguy cơ cháy nổ do va đập là rất khó kiểm soát.
Vì vậy, song song với hoạt động kinh doanh.
Ngư dân cần nâng cao tinh thần trách nhiệm hơn nữa.
Để hạn chế thấp nhất.
Nguy cơ cháy nổ tàu thuyền.
Ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Theo Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Dựa trên quy định tại Điều 21 quy chế tuyển sinh hàng năm.
Các trường phải báo cáo Bộ Giáo dục Đào tạo.
Kết quả tuyển sinh của năm trước ngày 31 tháng 12.
Trên cơ sở báo cáo của trường và căn cứ vào chỉ tiêu.
Được xác định trong đề án tuyển sinh.
Bộ rà soát xác định các trường tuyển sinh vượt chỉ tiêu.
Trường hợp phát hiện các cơ sở đào tạo tuyển sinh vượt chỉ tiêu.
Bộ sẽ căn cứ vào quy định của chính phủ.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục để xử phạt.
Mức phạt tối đa từ 40 đến 60 triệu đồng.
Đối với hành vi tuyển vượt từ 20% trở lên.
Và buộc phải giảm số lượng tuyển sinh năm sau.
Sáng ngày hôm qua, giải Ironman 70.
vô địch châu á thái bình dương hai nghìn mười chín
Đã chính thức bắt đầu tại thành phố Đà Nẵng.
Cuộc đua đã thu hút hơn 2.000 vận động viên.
Đến từ 50 quốc gia trên thế giới tham dự.
Với tổng giải thưởng lên đến 75.000 đô la Mỹ.
Giờ sáng ngày 12 tháng 5, hơn.
Vận động viên trong và ngoài nước.
Đã có mặt tại bãi tắm Sơn Thủy, thành phố Đà Nẵng.
Để chính thức bắt đầu màn so kè thể lực.
Ở giải Ironman 70.
Vô địch châu Á Thái Bình Dương.
Giải đấu năm nay, cá nhân và các đội tiếp sức.
Sẽ thi đấu kiểm tra sức bền.
Tại các cự ly bao gồm.
Đạp xe 90 km.
Và chạy 21 km.
Ironman là cuộc thi châu Á Thái Bình Dương.
Cuộc thi lớn nhất mà mình từng tham gia.
Về các giải thể thao.
Trước đây mình có tham gia ở cấp độ đội tuyển quốc gia.
nhưng mà đây là lần đầu tiên tham gia
Một giải tầm cỡ quốc tế.
Mình muốn tham gia Ironman.
Vì mình muốn vượt qua bản thân của mình.
Mình muốn xem cái ngưỡng cơ thể của mình nó đến đâu.
Ngưỡng lý trí nữa.
Đặc biệt ở giải đấu năm nay.
Còn có sự góp mặt của hơn.
40 vận động viên chuyên nghiệp thế giới.
Tôi thật sự rất bất ngờ.
Với quy mô của giải đấu năm nay.
Môi trường và không gian thi đấu.
Rất lý tưởng.
Đây là cơ hội để tôi được cọ xát.
Và thử thách bản thân mình.
Tôi đánh giá rất cao các đối thủ năm nay.
Và tôi sẽ cố gắng hết khả năng của mình.
Để mang về thành tích tốt nhất.
Giải đấu sẽ dành riêng 50 suất thi đấu.
Tại giải Ironman 70.
vua địch thế giới năm hai nghìn mười chín
Cho các vận động viên có thành tích tốt nhất.
Ở các nhóm lứa tuổi.
Mục đích lớn nhất của tôi.
Khi tham gia giải đấu này.
Là thử thách bản thân.
Quyết không bỏ cuộc.
Và hơn nữa, tôi rất muốn có được giải thưởng cao.
Để có cơ hội tham gia giải vô địch thế giới.
Đây là một cơ hội tuyệt vời.
Ironman thật sự là một cuộc đua thú vị và khắc nghiệt.
Ngoài ra, trong khuôn khổ giải Ironman 70.3 2019.
Ban tổ chức còn triển khai các hoạt động chạy từ thiện.
Nelsbon, Việt Nam Run Out.
Để nâng cao nhận thức và giảm tỷ lệ tử vong.
Ở trẻ sơ sinh tại Việt Nam.
Và giải Iron Kids dành cho các vận động viên nhí.
Giúp người dân, người lao động chủ động hơn.
Trong việc nắm bắt, cập nhật thông tin.
Quá trình tham gia thụ hưởng các chính sách.
Bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Và bảo hiểm thất nghiệp.
Qua đó cùng với cơ quan bảo hiểm xã hội.
Đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong lĩnh vực này.
Bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa triển khai.
Dịch vụ tin nhắn tra cứu thông qua tin tổng đài.
Các cú pháp sử dụng dịch vụ tra cứu thông tin.
Cụ thể như sau.
Tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Soạn tin BH cách QT cách mã số bảo hiểm xã hội.
Tra cứu hồ sơ đã nộp.
Tình trạng hồ sơ.
Soạn tin BH cách HS cách mã hồ sơ.
Tra cứu thời hạn sử dụng thẻ bảo hiểm y tế.
Soạn tin BH cách thẻ.
Cách mã thẻ bảo hiểm y tế.
Tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Soạn tin BH cách QT cách mã số bảo hiểm y tế.
Cách từ 5, cách đến 5.
Tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Theo khoảng thời gian.
Soạn tin BH cách QT cách mã số bảo hiểm xã hội.
Cách từ tháng 5, cách đến tháng.
Tất cả các tin nhắn này đều có mức cước phí 1.000.
Đồng một tin nhắn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng.
Hàng ngày trên INTV.
Và ngay bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục gửi tới quý vị.
Những tin tức thú vị khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Xin chào trường quay Hà Nội.
Hôm qua tại quận 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 500 đoàn viên thanh niên đã được tuyên truyền.
Luật giao thông đường bộ.
Với các trò chơi lành mạnh, bổ ích.
Qua đó nâng cao ý thức chấp hành pháp luật khi lưu thông.
Trên đường phố.
Nhằm đổi mới hình thức tuyên truyền.
Đến với người dân và đoàn viên thanh niên.
Về các nội dung luật an toàn giao thông.
Tránh sự nhàm chán và mang tính truyền thống rập khuôn.
Ủy ban nhân dân phường 10 quận 8.
Phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã tổ chức các trò chơi cuộc thi.
Để phát huy tính xung kích tình nguyện của đoàn viên, hội viên thanh thiếu nhi.
Bên cạnh đó, các em cũng được phổ biến.
Một số quy định của luật giao thông đường bộ.
Hướng dẫn cài mũ bảo hiểm đúng quy định.
Và lái xe an toàn.
Tại buổi lễ, 15 phần quà giá trị.
Mỗi phần 500.000 đồng.
Cũng được gửi đến các gia đình chính sách.
Đoàn viên hội viên có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn phường.
Có đến 90% phụ huynh hiểu sai.
Về hội chứng tự kỷ.
Đó là thông tin trong buổi ra mắt.
Câu lạc bộ Mầm Xanh do Bệnh viện Nhi Đồng.
Thành phố tổ chức nhằm thay đổi nhận thức cộng đồng.
Hỗ trợ phụ huynh trong việc can thiệp.
Giúp trẻ tự kỷ hòa nhập cộng đồng.
Đa số phụ huynh khi con mình bị chẩn đoán.
Mắc chứng tự kỷ.
Thường có cảm giác như nhận một bản án chung thân.
Và không biết đâu là biện pháp tốt nhất.
Cho việc can thiệp cho con mình.
Câu lạc bộ Mầm Xanh do Bệnh viện Nhi Đồng.
Thành phố sẽ tổ chức các hoạt động miễn phí.
Giúp giải đáp các câu hỏi về trẻ tự kỷ.
Đồng thời tư vấn biện pháp can thiệp.
Đối với trẻ tự kỷ.
Tại buổi ra mắt, các chuyên gia tâm lý cho rằng.
Trẻ tự kỷ cần nhất chính là khả năng giao tiếp.
Mà khởi đầu là sự giao tiếp từ người thân.
Qua đó bố mẹ là chiếc cầu nối giữa trẻ.
Với thế giới bên ngoài.
Dần cởi mở tâm lý cho trẻ.
Giúp trẻ từng bước hòa nhập.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giao Sở Giao thông Vận tải khẩn trương đề xuất.
Nhân sự tham gia hội đồng thẩm định.
Điều chỉnh hai dự án Metro số 1 và số 2.
Trong đó mời đại diện các bộ kế hoạch đầu tư.
Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng và Bộ Giao thông Vận tải tham gia.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu Sở Giao thông Vận tải.
Chủ trì phối hợp ban quản lý đường sắt đô thị.
Và các sở ngành liên quan.
Tổ chức thẩm định điều chỉnh hai dự án.
Theo đúng thời gian quy định.
Quy định là 40 ngày làm việc.
Cần phải xem xét sử dụng kết quả thẩm tra hợp lệ.
Của tư vấn thẩm tra độc lập.
Để thực hiện công tác thẩm tra tổng mức đầu tư.
Sau khi có kết quả phê duyệt điều chỉnh hai dự án.
Ban quản lý đường sắt đô thị chủ động làm việc.
Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính.
Để sớm bố trí vốn ngân sách trung ương.
Cho dự án tuyến metro số 1.
Và đồng thời xúc tiến ký kết các khoản vay bổ sung.
Cho dự án tuyến metro số 2.
Đảm bảo nhu cầu vốn kịp thời.
Theo tiến độ triển khai của các dự án.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm khẩn trương đề xuất.
Nhân sự tham gia hội đồng thẩm định.
Điều chỉnh hai dự án này.
Trong đó có mời đại diện các bộ kế hoạch đầu tư.
Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng và Bộ Giao thông Vận tải tham gia.
Đảm bảo tiến độ thực hiện hoàn thành công tác thẩm định.
Trình duyệt tổng mức đầu tư của từng dự án.
Trước ngày 30 tháng 6.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại du lịch tăng cao.
Vào dịp hè 2019 sắp tới.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn.
Đã quyết định tổ chức chạy thêm 20 mác tàu.
Với hàng trăm chuyến tàu đi các tuyến.
Cụ thể, tuyến Sài Gòn Nha Trang.
Chạy thêm hai mác tàu snt 3, snt 4.
từ ngày ba mươi tháng năm đến ngày bốn tháng tám năm hai nghìn mười chín
Tuyến Sài Gòn Quảng Ngãi.
Chạy thêm hai mác tàu se 25, se 26.
Từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 11 tháng 8 năm 2019.
Tuyến Sài Gòn Hà Nội.
Chạy thêm hai mác tàu se 11, se 12.
Từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 3 tháng 8 năm 2022.
Tuyến Nha Trang Huế.
Chạy thêm hai mác tàu nh 1 nh 2.
Từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 2 tháng 9.
Tuyến Sài Gòn Đà Nẵng.
Chạy thêm hai mác tàu se 27, se 28.
Từ đầu tháng 6 đến cuối tháng 8.
Đặc biệt, cùng với việc tổ chức chạy thêm tàu.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Vẫn duy trì áp dụng chương trình giảm giá.
Cho các đối tượng chính sách xã hội, sinh viên, đoàn viên công đoàn.
Các đơn vị lữ hành đăng ký chương trình.
kích cầu du lịch năm hai nghìn mười chín
Hành khách mua vé tập thể từ 20 người trở lên.
Được giảm giá từ 3% đến 7% giá vé.
Trong hướng đi tái dựng những kịch bản từng gây tiếng vang.
Sân khấu nhỏ 5B đã giới thiệu đến khán giả.
Vở diễn Chuyện tình nữ phạm nhân.
Sau 10 năm kể từ lần đầu được công diễn.
Đầu tiên, cuộc chiến.
Với tội phạm ma túy lần này được thể hiện trẻ trung.
Mới mẻ hơn.
Song vẫn giữ được tinh thần cương trực.
Của những người chiến sĩ cảnh sát.
Chuyện tình nữ phạm nhân.
Là vở diễn dựng.
Trên một kịch bản nước ngoài.
Với tên gọi gốc là Áp giải nữ phạm nhân.
Chỉ trên một chuyến xe áp giải.
Một nghi phạm buôn ma túy.
Từ vùng núi cao xuống đồng bằng.
Nhiều câu chuyện đáng suy ngẫm.
Về tình yêu, về lý tưởng sống.
Và đạo đức con người được lột tả.
Đặc biệt là những giằng xé tâm can.
Của người chiến sĩ đào.
Khi người phạm nhân mình đang áp giải.
Lại là người vợ từng yêu thương hết mực.
Đó là những cái sự đấu tranh.
Về tâm lý và tư tưởng.
Của Đào rất là gay gắt.
Và cái tâm lý của nhân vật này.
Vừa muốn cứu vợ mình.
Mà làm sao để có thể là hoàn thành nhiệm vụ nữa.
Thì đó là một cái vai diễn.
mà dũng nghĩ là đây là một cái vai diễn khó nhất
Từ trước tới giờ so với Dũng ở sân khấu 5B.
Một vở diễn mà phiên bản.
Gọi là version 1.
Đã gây được tiếng tiếng vang.
Thì đòi hỏi cái ekip.
Của cái Vật Xanh 2.
Phải làm việc hết sức là nghiêm túc.
Những cái tinh hoa của cái thành công.
Đồng thời phải cập nhật.
Những cái mới.
Những cái hiện đại.
Những cái gần gũi.
Để cho khán giả người ta dễ tiếp nhận hơn.
Chúng tôi quan niệm nó hơi khác.
Tức là thường thường những cái vở ma túy.
Chúng ta nói về những kẻ buôn ma túy nhiều hơn.
Nhưng mà đây.
Chúng tôi lại nói đến cái nạn nhân.
Anh đụng vào nó.
Thì anh trở thành nạn nhân.
Dù anh là cái người buôn bán.
Dù anh là cái người mà.
Gọi là sống.
Trong cái việc mà buôn bán ấy.
Với lần trở lại năm
Chuyện tình nữ phạm nhân.
Được khoác áo mới với sân khấu hai mặt.
Đòi hỏi diễn viên cần cân chỉnh diễn xuất.
Để đem lại hiệu ứng thị giác tối đa.
Cho khán giả.
Tôi làm lần này cũng với tôn trọng.
Cái gọi là cái phong cách.
Của cái sân khấu 5B.
Nó là một cái sân khấu.
Ít nhiều mang tính thử nghiệm.
Và nó luôn luôn có cái.
Tính chất thử nghiệm.
Để đáp ứng cái nhìn của cả hai phía.
Cho nên nó đòi hỏi cái người diễn viên.
Không phải chỉ về mặt kỹ thuật.
Chú ý về mặt kỹ thuật.
Mà còn phải chú ý cả về cái mặt tâm lý.
Giữ được cái mặt tâm lý của mình.
Dù ở phía khán giả bên này.
Hay là rửa chuyến có giảm đi tiền.
Vở kịch được giới thiệu công diễn.
Ngay thời điểm phát hiện bắt giữ nhiều đường dây ma túy lớn.
Đồng thời cũng là thời điểm xét xử.
Những đại án liên quan đến loại tội phạm này.
Do vậy, nhiều nội dung lời thoại cũng được cập nhật.
Với dòng thời sự.
bên cạnh trung dụng chánh trực

còn có sự tham gia diễn xuất của nghệ sĩ ưu tú mỹ uyên
diễn viên lê vinh hoàng ngọc sơn thu hiền
Như nó không có. Tất cả câu chuyện chỉ xoay quanh trên một chiếc.
Xe áp giải phạm nhân thôi, nó xà quần xà quần ở.
Trên đó. Cho nên kiểu gì thì kiểu là mình.
vỡ kịch chuyện tình nữ phạm nhân
Cả mọi câu chuyện và lên xuống tất cả các chuyện nói chung.

Còn có sự tham gia diễn xuất của nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên.
Diễn viên Lê Vinh, Hoàng Ngọc Sơn, Thu Hiền.
Vở đang được công diễn định kỳ tại nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B.
Thưa quý vị, trong cuộc sống bận rộn.
Thực phẩm chế biến sẵn hay là đồ ăn nhanh.
Đang ngày càng được nhiều người ưa chuộng.
Vì sự tiện lợi, không mất công chế biến.
Lại có hương vị và màu sắc rất là hấp dẫn.
Thế nhưng việc sử dụng các sản phẩm này.
Thường xuyên kéo dài.
Thì sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ đối với sức khỏe.
Và theo các chuyên gia dinh dưỡng.
Thì thiết lập một chế độ ăn lành mạnh, thuận tự nhiên.
Là giải pháp để bảo vệ sức khỏe.
Và giúp cơ thể hấp thụ chất dinh dưỡng tốt nhất.
Cụ thể thì mời quý vị và các bạn tìm hiểu ngay sau đây.
Mỗi nhóm thực phẩm lại có giá trị dinh dưỡng khác nhau.
Chị Thảo ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Hàng ngày tự tay vắt nước cam tươi.
Mang đi làm để bổ sung vitamin C.
Hay giải nhiệt.
Thay vì mua chai nước cam đóng sẵn.
Theo chị Thảo, trong vài lần lựa chọn.
Sản phẩm nước cam đóng chai.
Chị đã thấy thành phần tự nhiên chỉ chiếm 1/10.
Chủ yếu là.
Chứa phụ gia thực phẩm.
Được biết, trong thời gian sử dụng sản phẩm đóng chai, chị Thảo cũng thấy những dấu hiệu thay đổi.

Và cái câu chuyện ấy là một câu chuyện sẽ thừa cân béo phì. Phụ gia thực phẩm thường chứa nhiều trong các sản phẩm chế biến, đồ ăn nhanh.
Cũng giống như bao gia đình khác.
Lo lắng về sức khỏe của gia đình mình.
Chị Huyền Anh sinh sống ở Văn Giang, Hưng Yên.
Nhiều tháng nay đã lựa chọn sản phẩm tươi sống tự nhiên để nấu ăn cho gia đình.
Thay vì thói quen mua sản phẩm đồ ăn chế biến sẵn.
Hiện tại thì mình đang theo đuổi chế độ ăn Eat Clean.
Eat clean tức là mình loại bỏ tinh bột trắng.
Và hạn chế đến mức tối đa việc sử dụng dầu mỡ và chiên rán.
Ban đầu thì mình lựa chọn theo cái phương pháp ăn này.
Để mình giữ dáng và giữ sức khỏe.
Nhưng mà dần dần thì nó đã hình thành một cái thói quen.
Và bây giờ đây là cái phương pháp mà mình ăn hàng ngày.
Theo chuyên gia dinh dưỡng Từ Ngữ.
Việc sử dụng sản phẩm chế biến sẵn, đóng gói không có khả năng gây nên bệnh lý.
Tuy nhiên, việc sử dụng sản phẩm chế biến sẵn, đồ ăn nhanh thường xuyên, kéo dài.
Có thể gây ra tình trạng dư thừa chất béo, đường, natri.
Lâu ngày, những chất trên tích tụ vào mạch máu, gan.
Gây rối loạn tim mạch, gan nhiễm mỡ.
Bữa ăn mà quá nhiều thịt.
Thì dẫn đến các bệnh rối loạn về chuyển hóa.
Và bốn cái bệnh rối loạn chuyển hóa quan trọng nhất liên quan đến vấn đề tiêu thụ nhiều protein và mỡ.
Hàng công nghiệp đó là đột quỵ, đó là vấn đề tim mạch, đó là vấn đề tiểu đường, đó là về ung thư.
Đấy là người ta đã tổng kết.
Và bốn bệnh ấy cũng gây nên một cái tỷ lệ tử vong vào loại cao nhất.
Do vậy, thiết lập một chế độ ăn thuận tự nhiên được xem là giải pháp để bảo vệ sức khỏe và hấp thụ dinh dưỡng tốt nhất.
Đặc biệt là khi nhóm đối tượng trẻ nhỏ có khả năng thay đổi.
Thói quen ăn uống dễ dàng hơn khi những lập trình về hành vi còn mới.

và hệ quả chúng ta thấy rằng bây giờ là người ta trẻ hóa của những người béo phì hoặc là các bệnh tiểu đường hoặc là các bệnh về tim mạch
vâng đó là những lợi ích của phương pháp ăn thuận tự nhiên đối với sức khỏe con người

Phụ gia thực phẩm là các chất được bổ sung thêm vào thực phẩm.
Để bảo quản hay cải thiện hương vị, làm đẹp bề ngoài, tức vẻ mỹ quan của sản phẩm.
Theo Ủy ban Tiêu chuẩn hóa thực phẩm quốc tế, phụ gia là một chất có hay không có giá trị dinh dưỡng.
Bản thân nó không được tiêu thụ như một thực phẩm hay như một thành phần của thực phẩm.
Bởi vậy, để tạo ra chế độ ăn tự nhiên là rất cần thiết.
Tôi nghĩ là khoa học và sở thích là hai cái chạy song song và không bao giờ gặp nhau.
Nếu anh chỉ khoa học, đúng không?
Thì chưa chắc đã trùng với.
Thấy hai cái này là song song.
Vấn đề chúng ta làm hai cái này nó tiếp cận nhau.
Tôi nghĩ rằng lớp dạy ăn tốt nhất là ở gia đình và ở trường học.
Để xây dựng cái tập quán ăn cho con người từ lúc còn bé.
Ăn uống lành mạnh không phải là lập ra công thức dinh dưỡng khắt khe hay phải bỏ đi thực phẩm yêu thích.
Thay vào đó, chúng ta lưu ý chọn những sản phẩm sau để bảo đảm tốt cho sức.

Lựa chọn những sản phẩm từ thiên nhiên thay vì những sản phẩm đóng hộp.
Thay vì quá quan tâm đến tính toán năng lượng hoặc khẩu phần ăn.
Hãy quan tâm đến màu sắc, đa dạng và tươi mới của thực phẩm.
Chọn sản phẩm dầu vitamin, làm đẹp cho cơ thể.
Mời quý vị đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Tuần từ 13 đến 19 tháng 5.
Thời tiết nhiều nơi ở miền Bắc và miền Trung có nắng nóng.
Đêm mưa rào và rông rải rác.
Đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cụ thể ở phía Tây Bắc Bộ từ ngày 13 đến 17 tháng 5.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, riêng khu vực Tây Bắc có nơi có nắng nóng.
Chiều tối và đêm nay và ngày 15.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Hai ngày cuối tuần 18 và 19 tháng 5.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng.
Phía Đông Bắc Bộ từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 5.
Có mưa và nắng.
Ngày nắng, riêng ngày 13 đến ngày 15 tháng 5.
Thì có mưa rào và dông rải rác.
Khả năng xảy ra lốc, sét và mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày 17 có nơi có nắng nóng.
Ngày 18 và 19 có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng nóng.
Khu vực Hà Nội từ ngày 13 đến 19 tháng 5.
Có mưa rào và dông một số nơi.
Và ngày nắng, riêng ngày 17 đến 19 tháng 5.
Có nắng nóng.
Trong cơn dông thì có khả năng xảy ra lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ ngày 13 đến 14 tháng 5.
Ngày nắng, có mưa rào và dông vài nơi.
Đề phòng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đêm 15 đến đêm 19 tháng 5.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Riêng 2 ngày cuối tuần có nắng nóng.
Tây Nguyên từ ngày 13 đến 14 tháng 5.
Có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to.
nơi mưa rất to, có dông rải rác.
Khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
đêm mười bốn đến đêm mười chín tháng năm
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Ngày có mưa rào và rông vài nơi.
Khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ từ đêm 13 đến đêm 19 tháng 5.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Ngày có mưa rào và dông vài nơi.
riêng ngày mười bốn mười năm
Có mưa rào và rông.
Đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với thông tin trên thì sẽ giúp cho quý vị và các bạn.
Chủ động lên kế hoạch trong việc di chuyển.
Hay là triển khai công việc.
Một cách hiệu quả và an toàn nhất.
Còn bây giờ, như thường lệ sẽ là chi tiết cho các vùng trên cả nước.